Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới dự Đại hội thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Dự đại hội có Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Đồng chí Trương Hòa Bình, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành, cơ quan trung ương và địa phương.
Theo thống kê, hiện nay cả nước có khoảng hơn 110.000 cựu công an, mỗi năm bình quân tăng lên gần 10.000 người.
Nguyện vọng của đội ngũ cán bộ cựu công an, công an hưu trí là mong muốn có một tổ chức hội thống nhất toàn quốc.
Để tập hợp, đoàn kết, động viên các thế hệ hội viên.
Sau khi được Ban Bí thư đồng ý chủ trương, Bộ Công an đã phối hợp với Bộ Nội vụ khẩn trương triển khai thực hiện đề án thành lập.
Vào ngày 1 tháng 8 năm 2023, Bộ Nội vụ đã ban hành quyết định thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Đây là dấu mốc có ý nghĩa quan trọng đối với lực lượng Công an Nhân dân nói chung và Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam nói riêng.
Góp phần giữ gìn và phát huy truyền thống vẻ vang anh hùng của lực lượng công an nhân dân.
Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam hoạt động trên nguyên tắc tự nguyện, tự quản, dân chủ, bình đẳng, công khai.
Minh bạch, đoàn kết, tương trợ, giúp đỡ nhau trong khuôn khổ của pháp luật và không sử dụng kinh phí từ ngân sách nhà nước.
Hoạt động của hội đặt dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy công an các cấp.
Sự quản lý nhà nước của Bộ Nội vụ, chính quyền địa phương và theo quy định thống nhất của điều lệ hội.
Đại hội đã bầu ra Ban chấp hành Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam nhiệm kỳ 2023-2028 gồm 89 ủy viên.
Thượng tướng Lê Quý Vương, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an là Chủ tịch hội.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Phạm Minh Chính trân trọng chuyển lời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng sự ra đời của Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, Công an nhân dân là lực lượng vũ trang trọng yếu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đóng vai trò quan trọng tham mưu nòng cốt, xung kích trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Với bề dày 78 năm xây dựng và trưởng thành, lực lượng công an nhân dân anh hùng đã vượt qua muôn vàn khó khăn gian khổ.
Dũng cảm chiến đấu, hy sinh, lập nên nhiều chiến công xuất sắc, gắn liền với những trang sử hào hùng, vẻ vang của dân tộc.
Của cách mạng và sự phát triển bền vững của đất nước.
Cựu Công an Nhân dân là những người đã trải qua chiến đấu, rèn luyện và trưởng thành qua khói lửa của các cuộc kháng chiến.
Trải qua cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh Tổ quốc, trật tự an toàn xã hội.
Đã có những cống hiến to lớn cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Và ngày nay đang là một bộ phận rất quan trọng của xã hội và các hoạt động của nhân dân.
Sự ra đời của hội đã thể hiện sự quan tâm, tạo điều kiện chăm lo của Đảng, Nhà nước đối với lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và đối với đội ngũ cựu cán bộ Công an Nhân dân nói riêng.
Thời gian tới.
Cùng với việc nhấn mạnh thêm một số nội dung quan trọng trong hoạt động của hội.
Thủ tướng tin tưởng hội sẽ phát triển mạnh mẽ, vững chắc, góp phần cùng toàn lực lượng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ chính trị được giao.
Với phương châm cựu mà không cũ, cựu mà không bảo thủ, hội cần có giải pháp tích cực, linh hoạt, sáng tạo.
Để hoạt động của hội thiết thực hướng về cơ sở, coi trọng chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Tích cực tham gia xây dựng văn hóa mới.
Tô thắm thêm hình ảnh của cán bộ công an, chiến sĩ Công an Nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Còn Đảng, còn mình, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Phát biểu tại đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn tình cảm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, của Thủ tướng.
Dành cho lực lượng công an nhân dân nói chung và các cựu công an nhân dân nói riêng.
Đại hội hôm nay là sự kiện chính trị lịch sử quan trọng, là mốc son mới đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Có ý nghĩa rất lớn nhằm động viên khích lệ tinh thần và ý nghĩa chính trị đối với các thế hệ cán bộ công an.
Chúng tôi cũng thấy là Hội Cựu Công an Nhân dân cũng là có là cái sự kết nối quan trọng của Đảng, Nhà nước và của lực lượng công an đối với nhân dân.
Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ chỉ đạo công an các đơn vị địa phương xây dựng chương trình phối hợp hoạt động với Hội Cựu Công an Nhân dân các cấp.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn.
Mỗi cán bộ hội viên phát huy phẩm chất cao đẹp, công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ, đóng góp công sức vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.